Trong khuôn khổ chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit và Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Ba thủ tướng bày tỏ vui mừng trước việc Việt Nam, Lào, Campuchia đang đạt được những thành tiệu vững chắc trong phát triển kinh tế xã hội.
Đời sống nhân dân ba nước không ngừng được cải thiện tốt đẹp hơn, ba nước cùng đang nỗ lực cải cách, mở cửa và hội nhập quốc tế.
Ba nhà lãnh đạo hài lòng nhận thấy quan hệ hữu nghị, đoàn kết keo sơn giữa Việt Nam, Lào, Campuchia ngày càng phát triển mạnh mẽ, tin cậy.
Đóng góp vào việc giữ gìn môi trường hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Ba thủ tướng nhất trí hợp tác trong khuôn khổ tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam, tiểu vùng Mekong.
Sớm xây dựng kế hoạch tổng thể kết nối ba nền kinh tế, nhấn mạnh tầm quan trọng thu hút các nguồn lực tài chính, kỹ thuật cho các dự án tiểu vùng.
Ba thủ tướng cũng nhất trí tăng cường hợp tác, gìn giữ an ninh khu vực biên giới, thúc đẩy thương mại, đầu tư, kết nối vùng biên.
Khẳng định quyết tâm xây dựng khu vực biên giới ba nước hòa bình, hữu nghị và phát triển.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục hỗ trợ Lào và Campuchia trong đào tạo nguồn nhân lực.
Chia sẻ kinh nghiệm quản lý và phát triển kinh tế xã hội. Yeah.
Ba nhà lãnh đạo cũng nhất trí phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đồng ASEAN đoàn kết, thống nhất, tự cường và có vai trò trung tâm. Thủ tướng Thông Luân Sisulit và Thủ tướng Hun Sen chúc mừng Việt Nam đã trúng cử.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu rất cao và khẳng định ủng hộ Việt Nam trong năm làm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.